Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật những nội dung đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, lực lượng chức năng, công an các địa phương tổ chức truy bắt nghi phạm trong vụ vận chuyển hàng tạ ma túy đá bỏ trốn sau khi vứt lại tang vật phương tiện.
Trước đó khoảng 12 h ngày 12 tháng 10, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện một xe bán tải lưu thông trên quốc lộ 1A hướng Bắc Nam có dấu hiệu vi phạm tốc độ.
Khi yêu cầu các đối tượng xuất trình giấy tờ, mở xe để kiểm tra, lợi dụng tình hình đông người, hai đối tượng liều lĩnh chạy trốn. Tang vật bỏ lại hiện trường gồm xe bán tải, thùng xe ở phần xe chứa nhiều bao bì, các gùi hàng bên trong có nhiều ma túy đá, ước tính hàng tạ và một số dụng cụ tang vật khác.
Tiến hành truy bắt hai nghi phạm, đến trưa ngày 13 tháng 10, lực lượng công an, dân quân và người dân bắt được đối tượng người Lào.
Khoảng 23 giờ tối ngày hôm qua ngày 13 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với các lực lượng chức năng đã đột nhập bắt quả tang 29 đối tượng đang sử dụng ma túy tập thể trong một căn biệt thự tại khu nghỉ dưỡng thuộc khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Các đối tượng chính gồm Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Thanh Lịch, Trần Thị Thúy Anh, Phạm Thị Ngọc Thiện và 25 đối tượng khác.
Đa số các đối tượng này đều cư trú trên địa bàn thành phố Phan Thiết. Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trong người các đối tượng chính kể trên nhiều ma túy, chủ yếu là thuốc lắc và ketamin.
Toàn bộ 29 người có mặt trong căn biệt thự này được đưa về trụ sở công an tỉnh để làm việc.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tạm giữ 7 xe ô tô, 6 xe máy, trên 200 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan khác.
Được biết căn biệt thự trên do đối tượng Nguyễn Hải Đăng đứng ra thuê để cùng nhóm bạn tổ chức sinh nhật và sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai đối tượng Phùng Văn Quang quê Hà Tĩnh, tạm trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt và Ngô Thế Hậu trú huyện Di Linh vừa bị công an thành phố Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Quang bị bắt giữ khi đang rời khỏi địa bàn trên một chiếc taxi, thu tăng vật là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đây là số tiền Quang vừa bán xe máy trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận trong 10 ngày cuối tháng 9 năm 2018.
Quang đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy tại thành phố Bảo Lộc và một vụ tại thành phố Đà Lạt, lấy cắp được 5 xe máy đắt tiền.
Sau khi trộm được xe, Quang đưa về gửi tại một quán cà phê tại phường 2 thành phố Bảo Lộc.
Sau đó gọi điện bán cho đối tượng Hậu ba xe.
Được 11 triệu 500 nghìn đồng.
Từ lời khai của Quang, công an thành phố Bảo Lộc đã triệu tập đối tượng Hậu để làm việc.
Và Hậu thừa nhận biết xe Quang bán là xe trộm cắp nhưng vẫn mua.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đã thu hồi ba xe tăng vật và đang mở rộng vụ án.
Được biết, Quang là đối tượng có một tiền án 9 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
ra tù vào tháng chín năm hai nghìn mười bốn
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra.
Tại xưởng sản xuất sofa ở dãy bt 4, khu đô thị Trung Văn, Hà Nội.
Theo cơ quan chức năng, vụ hỏa hoạn đã khiến một người tử vong và bốn người bị thương.
Toàn bộ tài sản dưới tầng 1 của khu nhà bị thiêu rụi hoàn toàn.
Trước đó khoảng 11 giờ trưa nay, lửa bất ngờ bùng phát tại xưởng sản xuất sofa ở BT4, khu đô thị Trung Văn.
Ngọn lửa bốc lên dữ dội lan sang hai ngôi nhà bên cạnh.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng huy động khoảng 10 xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Đồng thời tiến hành cứu nạn cứu hộ đưa những người mắc kẹt phía trong ra ngoài.
Chiều cùng ngày, đại diện Ủy ban Nhân dân phường Trung Văn cho biết.
Vụ hỏa hoạn đã khiến một người đàn ông tử vong, sinh năm 1981, quê tại Thanh Hóa.
Bốn người được đưa ra ngoài bị thương nhẹ, trong đó có phụ nữ và trẻ em.
Hiện trường đang được niêm phong để cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân xảy ra vụ cháy.
Liên quan tới vụ việc tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi bị hư hỏng chỉ sau hơn một tháng đưa vào sử dụng.
Hội đồng thành viên Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC vừa tổ chức cuộc họp khẩn.
Để kiểm điểm xử lý trách nhiệm đối với Tổng Giám đốc VEC theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, Tổng Giám đốc VEC, người phụ trách trực tiếp dự án, đã không nghiêm túc thực hiện nghị quyết của Hội đồng thành viên để xảy ra hậu quả.
Đồng thời, Tổng Giám đốc VEC tổ chức kiểm điểm xử lý trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan trong việc chậm tổ chức sửa chữa hư hỏng mặt đường.
Hội đồng thành viên VEC yêu cầu Tổng giám đốc VEC kiểm tra cùng cơ quan chức năng đánh giá chỉ đạo các nhà thầu khắc phục triệt để hư hỏng trước ngày 16 tháng 10.
Người dân sinh sống gần khu vực đê sông Đáy tại thành phố Ninh Bình đang cảm thấy lo lắng trước tình trạng nhiều chiếc xe tải trọng lớn.
Chở hàng hóa là vật liệu nặng đang chạy ngày đêm trên khu đê, đoạn từ đầu cảng Phúc Lộc đến cảng Khánh An.
Tình trạng này không những gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn hành lang đê điều, mà việc những chiếc xe này không có phương án đảm bảo môi trường kỹ lưỡng.
Đã khiến khói bụi ô nhiễm, rơi vãi vật liệu, tác động xấu lên cảnh quan môi trường ở đây.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình Công an Nhân dân.
Những hình ảnh này được ghi lại trên tuyến đê sông Đáy, đoạn từ đầu cảng Phúc Lộc đến cảng Khánh An tại thành phố Ninh Bình.
Xe tải trọng lớn chở vật liệu nặng chạy trên đê để trả hàng tại các bến cảng dọc tuyến đê này.
Đáng nói, biển cấm tải trọng cho phép trên tuyến đê này là 10 tấn, trong khi đó những chiếc xe này chỉ riêng trọng tải của xe khi chưa có hàng đã vượt quá con số này.
Tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, phóng viên tiếp cận với một cảng.

Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố vừa ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện chương trình giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giai đoạn 2018-2020, trong đó có mục tiêu phấn đấu làm mới và đưa vào sử dụng.
Trước mắt trong năm 2018, thành phố đặt mục tiêu làm mới và đưa vào sử dụng 33,5 km đường bộ và 14 cây cầu.
Tỷ lệ đất dành cho giao thông đạt 8,97% đất xây dựng đô thị.
Số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm 5% so với năm 2019.
Năm 2019, thành phố phấn đấu làm mới và đưa vào sử dụng 75 km đường bộ và 17 cây cầu.
Số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm 5% so với năm 2019.
Năm 2020, phấn đấu làm mới và đưa vào sử dụng 81 km đường bộ và 18 cây cầu.
Số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm 5% so với năm hai nghìn.
Tổng nguồn lực thực hiện chương trình trong giai đoạn này là hơn 96.000 tỷ đồng.
Do vướng quy định của Chính phủ và công văn của Bộ Tài chính.
Nên mới đây, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đồng ý tạm dừng thực hiện đề án thí điểm khoán kinh phí sử dụng ô tô công.
Đại diện lực lượng thanh niên xung phong.
Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị phụ trách đề án khoán kinh phí sử dụng ô tô công.
Cho biết hiện nay thành phố đang tạm ngưng thí điểm đề án này.
Nguyên nhân là do vướng một số nội dung quy định tại Nghị định 06 ngày 9 tháng 1 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về bảo vệ cơ quan đơn vị và công văn 3515 ngày 28 tháng 3 năm 2018 của Bộ Tài chính.
Về tạm dừng xem xét quyết định giao điều chuyển, bán ô tô của các cơ quan tổ chức.
Hiện nay Ủy ban Nhân dân tp Hcm đang xin ý kiến của bộ ngành trung ương có liên quan để tháo gỡ vướng mắc trên.
Trong thời gian này, lực lượng thanh niên xung phong sẽ phối hợp với các sở ngành đơn vị có liên quan.
Tiếp tục hoàn chỉnh đề án, cập nhật các quy định mới để tham mưu.
Đề xuất cho Ủy ban Nhân dân tp Hcm triển khai đề án khi có điều kiện thuận lợi.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm thí điểm khoán kinh phí sử dụng ô tô phục vụ công tác chung.
Theo tính toán, việc khoán xe công sẽ giúp tiết kiệm ngân sách hơn 100 triệu đồng mỗi tháng.
Tương đương hơn 1,2 tỷ đồng mỗi năm.

Dùng lỡ cài những ứng dụng này vào điện thoại. Chỉ cần tìm từ khóa ứng dụng đổi số điện thoại là người dùng phải choáng ngợp với hơn 100 ứng dụng.
Giúp tự động chuyển đổi từ 11 thành 10 số trên các chợ ứng dụng.
Chọn ngẫu nhiên một ứng dụng cài vào điện thoại, số đã được chuyển đổi.
Nhưng những ứng dụng này có lợi dụng việc cập nhật số để ăn cắp dữ liệu trong điện thoại của họ hay không?
Tải mấy cái ứng dụng về điện thoại để đuổi cho nó nhanh. Xài thì cũng thấy ok.
Nhưng mà tôi thấy là máy của tôi nóng lên rất là nhiều.
Thì tôi có chia sẻ với mọi người.
Thì mọi người nói là.
Tôi đã có thể là tải những app giả.
Nên nó có thể là đánh cắp cái dữ liệu của tôi.
Tôi cũng cảm thấy rất là lo lắng.
Nhưng mà bây giờ chiều thôi.
Cho biết làm sao bây giờ.
Về mặt tích cực.
Các ứng dụng này giúp cho người dùng rất nhiều.
Trong việc tự động cập nhật danh bạ của mình.
Tuy nhiên, một nguy cơ bảo mật phát sinh từ đây.
Nhiều cái app đó sẽ có chứa những cái mã độc người dùng.
Cài phải cái app đổi số.
Thì mã độc nó sẽ cài vào.

Khi đó nó những nguy cơ về mất dữ liệu.
Mất số điện thoại.
Mất thông tin cá nhân.
Rất là cao.
Nếu ai sử dụng cái app mà đổi số điện thoại.
Thì nên sử dụng của những nhà mạng chính hãng.
Còn đối với những cái app trôi nổi trên thị trường.
Thì những cái app đó cái nguy cơ cài những mã độc rất là cao.
Hãng an ninh mạng BKAV đã đưa ra khuyến cáo.
Đối với những ứng dụng chuyển đổi số mà yêu cầu quá nhiều quyền truy cập.
Như hình ảnh GPS. Đây là những quyền nhạy cảm và không cần thiết với một ứng dụng liên quan đến danh bạ.
Người dùng không nên sử dụng những ứng dụng này để tránh nguy cơ bị đánh cắp thông tin danh bạ.
Và thông tin cá nhân nhạy cảm.
Để quá trình cập nhật thuận tiện và an toàn, người dùng nên dùng các ứng dụng của các đơn vị uy tín.
Hội An là thành phố du lịch thành công với nhiều sản phẩm độc đáo, phát huy nét văn hóa truyền thống đặc trưng.
Nổi bật và đặc sắc nhất là lễ hội đêm phố cổ đầu thế kỷ 20.
Dấu ấn đặc biệt được nhiều du khách lưu lại khi đến với đô thị cổ kính này trong suốt 20 năm qua.
Khôi phục lại những nghi thức giao tiếp truyền thống, tái hiện sinh hoạt dân gian của người dân phố hội thế kỷ 18 19.
Những canh hát bài chòi dập dìu níu chân du khách.
Những trò chơi dân gian diễn ra.
Ở nhiều góc phố đưa du khách trở về với một cảng thị sôi động.
Nơi giao thoa của nhiều nền văn hóa.
Xen lẫn trong không gian đó là hình ảnh những ông.
Những bức thư pháp cùng tiếng đàn hạ uy cầm réo rắt đặc trưng của đêm đô thị cổ.
Khi mà có đêm phố cổ thì có tiếng đàn hạ uy cầm.
Và cái tiếng đàn tôi Hạ Vĩ Cầm là bắt đầu có từ đêm bố cổ.
Và nó cũng từ đó mà nó đi lên là mỗi lần mà có đêm phố cổ thì có tiếng Hạ Cầm.
Thì khi trong tiếng đàn hạ cầm thì luôn luôn có một cái gì đó gọi là phố cổ.
Và chính người ta họ nhìn nhận rằng tất cả những cái nét chữ thư pháp giữ là cái hồn xưa của phố cổ.
Và chính những ông đồ ngày xưa mà bây giờ chúng tôi tái hiện lại.
Và cái nỗi làm của những ông đồ ngày xưa gửi gắm lại chúng tôi.
Và chúng tôi thực hiện như vậy để chúng tôi nói rằng Hội An chúng tôi có những cái nguồn của những cái văn hóa cổ xưa.
Và mang đậm đà bản sắc dân tộc.
Môi trường du lịch an toàn cùng với xây dựng những sản phẩm du lịch gắn kết với nét văn hóa truyền thống.
Thông qua hình ảnh đêm rằm phố cổ được tái hiện khá thành công.
Đã biến Hội An trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn nhất trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Tái hiện đêm phố cổ tiêu tốn khoảng 40 50 triệu đồng cho mỗi đêm.
Đây là khoản kinh phí khá lớn.
Song 20 năm qua, thành phố Hội An vẫn duy trì để thay vào lợi nhuận chính là nguồn thu nhập cho người dân trong phố.
Và đặc biệt, những nét văn hóa phố cổ, linh hồn của phố sẽ được giữ gìn.
Lòng yêu nghệ thuật, lòng yêu văn hóa, lòng yêu các cái sản phẩm du lịch.
Mà phục vụ cho cái đêm phố cổ của các nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên.
Mới thể hiện được, lột tả được những cái mong muốn.
Và đặc biệt đó là không ai bằng nhân dân, những người gìn giữ cái di sản.
Nếu không có sự tham gia của nhân dân, đồng thuận nhân dân thì chắc chắn rằng là không thể có một sản phẩm tốt đẹp như thế.
Thành công của sản phẩm du lịch đêm phố cổ Hội An chính từ nếp sống, nếp sinh hoạt riêng.
Có được người Hội An duy trì dưới những ngôi nhà có tuổi đời hàng trăm năm qua những chiếc đèn lồng lung linh.
Chính điều này đã làm nên linh hồn của đêm Hội An mà hiếm nơi nào có được.
Cho đến thời điểm hiện tại, bình quân mỗi đêm, đô thị cổ đón hơn 10.000 du khách đến tham quan.
Và hiện nay, sản phẩm du lịch đêm rằm phố cổ đã biến thành sản phẩm hàng đêm chứ không còn chỉ vào mỗi ngày rằm.
Trong phần tiếp theo, sáp nhập, tinh gọn bộ máy để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ từ cơ sở, nhìn từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cuba lên án mạnh mẽ chính sách cấm vận của Mỹ.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm tra Sức khỏe Chợ Rẫy Việt Nhật Hesi đã chính thức khánh thành.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng lãnh đạo Bộ Y tế.
Sở Y tế tp Hcm.
Đây là mô hình tầm soát bệnh theo mô hình Ningen Dock, là mô hình kiểm tra sức khỏe mới tiêu chuẩn Nhật Bản.
Chuyển từ điều trị sang phòng ngừa, dự án được trao chứng nhận đầu tư tại hội nghị APEC tổ chức tại Đà Nẵng cuối năm 2017 vừa qua.
Là bệnh viện tuyến cuối trực thuộc Bộ Y tế, bệnh viện Chợ Rẫy tại thành phố Hồ Chí Minh luôn trong tình trạng quá tải.
Việc đưa vào hoạt động trung tâm kiểm tra sức khỏe HESI với đội ngũ y bác sĩ đầu ngành của Việt Nam và Nhật Bản.
Sẽ giúp đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân, đặc biệt là xu hướng chăm sóc sức khỏe từ điều trị sang phòng ngừa, góp phần nâng cao sức khỏe cho cộng đồng.
Cũng trong sáng nay, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức Diễn đàn Nông dân Quốc gia lần thứ ba với chủ đề Khơi nguồn nông sản Việt.
Diễn đàn có sự tham dự và chủ trì của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đông đảo nông dân, các nhà khoa học và các chuyên gia.
Tại diễn đàn, các chuyên gia đều cho rằng tại thị trường nội địa, các sản phẩm nông sản của Việt Nam đang ngày càng được ưa chuộng.
Với sự xuất hiện của một loạt các thương hiệu nông sản cùng nhiều chuỗi cung ứng sản phẩm quốc gia.
Bên cạnh đó, việc xuất khẩu các sản phẩm nông lâm thủy sản còn phải đối diện với nhiều khó khăn.
Và để đảm bảo mục tiêu kim ngạch 40 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, đòi hỏi các ngành phải nỗ lực rất nhiều.
Diễn đàn đã trở thành hoạt động được thường niên, được tổ chức hàng năm nhằm để các nông dân Việt Nam.
Chia sẻ những cách làm, các khó khăn vướng mắc của nông dân tới lãnh đạo Đảng, Chính phủ.
Qua đó tìm ra các giải pháp tháo gỡ và đẩy mạnh sản xuất.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Triệu Khắc Trí.
Và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc.
Hôm qua, tại thành phố Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp đồng chí Vương Đại Vĩ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm Giám đốc Công an tỉnh Liêu Ninh.
Đồng chí Vương Đại Vĩ nhiệt liệt chào mừng, đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và đồng chủ trì Hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam. Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm dành thời gian tiếp.
Bày tỏ mong muốn trên cương vị của mình, Bộ trưởng Tô Lâm tiếp tục quan tâm, chỉ đạo, tạo điều kiện.
Để công an tỉnh Liêu Ninh tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Liêu Ninh đã giành được.
Trong sự nghiệp cải cách mở cửa 40 năm qua dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn với thế mạnh và tiềm năng hiện có, Liêu Ninh sẽ thúc đẩy hợp tác.
Kinh tế thương mại, du lịch, đầu tư, khoa học kỹ thuật và an ninh, thực thi pháp luật với các bộ ngành địa phương của Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị, thời gian tới, Công an tỉnh Liêu Ninh tăng cường hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Như trao đổi đoàn nhằm chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ, tăng cường phối hợp phòng ngừa.
Đấu tranh tội phạm lừa đảo viễn thông, chống khủng bố, tội phạm ma túy, mua bán người, truy nã và quản lý giao thông đô thị.
Bảo hộ công dân, doanh nghiệp nước này ở nước kia, hỗ trợ tập huấn, đào tạo cán bộ, tổ chức các hội thảo chuyên đề về phòng chống tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn, tháng 8 năm 2018, lãnh đạo Bộ Công an đã ký quyết định sáp nhập 20 cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Vào công an các tỉnh thành phố tương ứng. Đồng thời, quyết định điều động lãnh đạo và đội ngũ cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Đến nhận công tác tại công an tỉnh thành phố.
Việc sáp nhập tinh gọn bộ máy như hiện nay đang là điều kiện thuận lợi để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thực hiện hiệu quả hơn nhiệm vụ.
Tăng độ phủ trong công tác tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra, đảm bảo công tác phòng ngừa được làm tốt ngay từ cơ sở.

Công tác cứu hộ. Với mô hình tổ chức như hiện nay, công an các quận huyện của thành phố Hà Nội đều có đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đóng trên địa bàn. Tất cả các sự cố cháy nổ đều đảm bảo có thể huy động lực lượng, phương tiện một cách thuận lợi, hợp lý và tiếp cận hiện trường nhanh chóng.

Hà Nội đã phân khu vực chữa cháy và rất hợp lý để mà khi có các cái vụ cháy ở trong cái địa bàn thì phối hợp nhịp nhàng giữa các cái đội chữa cháy cứu nạn của công an thành phố và đội phản ứng nhanh của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội khi có những cái yêu cầu cấp thiết, có những yêu cầu cần phải chi viện.
Nhà trọ giá rẻ xung quanh các bệnh viện, trường học, khu vực tập trung đông người.
Theo quy định của pháp luật, đây là những cơ sở không thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Trong khi đó, lượng người tập trung thuê trọ tại các cơ sở lưu trú ngắn ngày như thế này rất đông đảo.
Khi công tác phòng cháy chữa cháy không được đảm bảo thì sự cố và thiệt hại do cháy gây ra là rất lớn.
Vụ cháy tại khu nhà trọ giá rẻ đường Đê La Thành, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội vừa qua là một ví dụ.
Rõ ràng, công tác nắm tình hình, tính chủ động của lực lượng bám cơ sở phải được nâng cao hơn nữa.
Từ đó kịp thời phát hiện, đôn đốc, nhắc nhở và xử lý thỏa đáng các vi phạm.
Khi mà cảnh sát phòng cháy được sáp nhập về công an quận huyện.
Thì lực lượng phòng cháy cháy kết hợp với lực lượng công an phường sẽ đi vào từng hộ dân, từng nhà dân.
Hướng dẫn từng hộ dân, từng nhà dân đưa các giải pháp an toàn phòng cháy cháy đối với từng nhà, từng hộ đó.
Và hướng dẫn người dân cách xử lý khi có cháy nổ xảy ra.
Phải làm thế nào, phải thoát nạn như thế nào, chữa cháy như thế nào để đảm bảo an toàn tính mạng tài sản của nhân dân.
Có thể nói đây là cái điều kiện thuận lợi để công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy cháy đến được từng khu dân cư, từng địa bàn cơ sở, đến từng hộ gia đình.
Chúng tôi cho rằng là cái thời gian tới thì cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ tại cơ sở, khu dân cư sẽ ngày càng tốt hơn.
Góp phần ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Công tác tuyên truyền thì được người dân sẽ, từng hộ gia đình sẽ được biết đến nhiều hơn.
Các kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự nói chung và đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Đòi hỏi lực lượng công an phải thực hiện công tác đấu tranh phòng ngừa, giải quyết tốt ngay từ cơ sở.
Sau gần 2 tháng triển khai, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các.
Đơn vị địa phương đang tiếp tục kiện toàn đội ngũ, tiến hành rà soát, nắm tình hình cơ sở.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn với mục tiêu tăng độ phủ công tác phòng cháy chữa cháy.
Tập trung làm tốt ngay từ các khu dân cư, địa bàn trọng điểm. Từ đó giảm thiểu tối đa nguy cơ và thiệt hại.